Chào mừng Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam, Ban Quản lý phố cổ Hà Nội phối hợp cùng các câu lạc bộ.
Các nhà nghiên cứu tổ chức một chuỗi hoạt động văn hóa mang tên Nét xưa.
Mở đầu là các hoạt động giao lưu văn hóa giữa hai miền Bắc Trung với chủ đề Hương sắc Cố đô.
Khai mạc vào tối qua tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố Cổ Hà Nội.
Hoạt động mở đầu là chương trình giới thiệu, trình diễn trang phục áo dài và giao lưu âm nhạc truyền thống.
Nhằm giới thiệu tới khán giả thủ đô và du khách quốc tế giá trị văn hóa truyền thống của Việt Nam.
Cùng với đó là các hoạt động trưng bày, giới thiệu bộ sưu tập đạo cụ nhạc khí cung đình Huế.
Chương trình giao lưu âm nhạc truyền thống hai miền Bắc Trung, biểu diễn nhã nhạc cung đình Huế, tọa đàm, triển lãm ảnh.
Chúng tôi muốn nhấn mạnh về cái năm nay là kỷ niệm đúng 15 năm ngày UNESCO công nhận di sản văn hóa nhã nhạc cung đình Huế là được công nhận.
Và sau đấy thì chúng tôi mời câu lạc bộ.
Phú Xuân của Huế ra để tham dự và giao lưu cùng với cả nhóm âm nhạc truyền thống là Đông Kinh Cổ Nhạc tại Hà Nội.
Cũng Ban Quản lý phố cổ Hà Nội khi tổ chức một cái hoạt động chào mừng ngày di sản.
Cũng mong muốn là được nhiều người biết đến để cũng muốn tuyên truyền đến người dân về nhận thức về cái vấn đề về bảo tồn giá trị di sản văn hóa vật thể và đặc biệt là về phi vật thể.
Các hoạt động của chương trình hướng tới mục đích bảo tồn các giá trị di sản.
Thúc đẩy phát triển du lịch, quảng bá hình ảnh khu phố cổ Hà Nội nói riêng và thủ đô Hà Nội nói chung.
Không chỉ vậy, việc phối hợp và giao lưu của các địa phương nhằm tăng cường sự hợp tác của các tổ chức cá nhân.
Trong việc trao đổi kinh nghiệm bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa phi vật thể.
Buổi khai mạc đã thu hút rất đông người dân thủ đô và du khách thập phương tới tham gia.
Sau khi xem thì mình rất là tự hào bởi vì là được sống lại với những cái không gian và với những cái.
Chất lượng âm thanh rất là đời thường từ ngày xưa nhưng mà cảm thấy rất là lay động.
Mình nghĩ là mọi người, giới trẻ khi mà xem bước vào cái không gian văn hóa này.
Thì có thể yêu thích và gìn giữ, phát huy nó sau này càng một tốt hơn.
Hương sắc Cố đô là một trong rất nhiều hoạt động trong chuỗi sự kiện nhằm kỷ niệm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam.
Các hoạt động diễn ra từ nay đến hết ngày.